Ngân hàng Nhà nước cho biết sau 5 tháng đầu năm, thị trường tiền tệ ngoại hối ổn định.
Thanh khoản tốt, so với năm ngoái thì tăng trưởng tín dụng đạt hơn 5%.
Cơ quan điều hành chính sách tiền tệ cũng cho biết, tín dụng đối với lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Được kiểm soát chặt chẽ. Cụ thể, đến cuối tháng 3 năm 2019, tín dụng lĩnh vực bất động sản.
Tăng khoảng 3,2% so với cuối năm ngoái, chiếm 18% tổng dư nợ nền kinh tế.
Tín dụng về lĩnh vực đầu tư kinh doanh chứng khoán tăng khoảng 2,6% so với cuối năm ngoái.
Chiếm 0,39%. Tín dụng tiêu dùng tăng 3%, chiếm 10.
Tín dụng cho các dự án BOT, BT giao thông ước đạt 103.500 tỷ đồng, giảm 3,4%, chiếm 1,3%.